Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Đào Quang Minh, chú tại xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm, Hà Nam.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Nam bắt quả tang vào tối ngày 20 tháng 7.
Thời điểm trên tại xóm 3, thôn Mậu Chử, xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang Minh.
Đang cất giữ vận chuyển trái phép 12 viên ma túy tổng hợp. Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Minh thu giữ 157 viên ma túy tổng hợp.
Minh khai nhận mua số ma túy trên của một người không quen biết về.